các chuyên gia y tế đều đồng tình với những quy định của dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông
Về nguy cơ về thương tích và tử vong đối với trẻ trên ô tô. Cho nên là tùy từng độ tuổi nó sẽ khác nhau, nhưng ít nhất là trung bình 70%. Có những cái ghế và loại tuổi của trẻ thì nó có thể nâng lên đến 90%. Thì khi va chạm xảy ra thì các em được bảo vệ với mức độ 70 đến 90%. Thì tôi nghĩ đây là một cái tuyệt vời. Nhằm xin ý kiến các chuyên gia để hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế quy định trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, mới đây Cục Pháp chế Bộ Y tế phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an đã tổ chức hội thảo những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ. Các chuyên gia y tế đều đồng tình với những quy định của dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông liên quan đến các quy định bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông. Tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội và rút kinh nghiệm từ những cái